Xét, công an huyện Lấp Vò đã bắt giữ được đối tượng. Được biết trước đó, đối tượng còn thực hiện một vụ cướp giật tài sản tại thị trấn Lấp Vò, huyện Lấp Vò. Và thưa quý vị, như vậy thì chỉ trong vòng một tháng trên địa bàn của huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp đã xảy ra 4 vụ cướp tài sản. Những
Nạn nhân của vụ cướp đều không kịp trở tay khi bị các đối tượng tấn công. Thông qua tin báo thì công an huyện Lấp Vò đã khẩn trương vào cuộc điều tra, khám phá nhanh các vụ cướp, qua đó bắt giữ được 8 đối tượng có liên quan. Anh Dương Phước Lộc, ngụ xã Vĩnh Thạnh, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Vẫn chưa hết bàng hoàng khi bị các đối tượng cướp tấn công vào ngày 12 tháng 12 năm 2020.
Ở chân cầu Cao Lãnh.
Anh bị các đối tượng chặn đầu xe khống chế và đánh tới tấp.
Sau khi lấy được tài sản, các đối tượng nhanh chóng tẩu thoát.
đến ngày hai mươi ba và hai mươi chín tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi ba
Thêm hai vụ cướp tài sản xảy ra trên địa bàn huyện, gây hoang mang trong dư luận.
Em thấy có một nhóm đối tượng là bốn người hai xe, em thấy cũng bình thường, em có qua mặt rồi.
Xong rồi tới cua em giảm tốc độ rồi cái nhóm đối tượng này mới tăng ga lên, túp đầu xe em.
Nhóm đối tượng nó bước xuống câu cổ đánh em mà.
Đánh tới tấp xong đánh một hồi xong rồi móc bóp, móc điện thoại.
Qua nguồn tin tố giác tội phạm và nắm dư luận quần chúng nhân dân trên đoạn đường này.
Công an huyện Lấp Vò nhận định nhóm đối tượng khá manh động.
Lợi dụng ban đêm để thực hiện hành.
Vi, công an huyện Lấp Vò đã khẩn trương vào cuộc.
Nhận định là đối tượng sẽ tiếp tục thực hiện hành vi cướp trên địa bàn của Lấp Vò.
Cho nên là chúng tôi nhanh chóng làm tham mưu cho ban lãnh đạo.
Xây dựng cái kế hoạch tổ chức tuần tra mật phục để ngăn chặn, kiểm tra, bắt xử lý cái nhóm đối tượng này.
Ngay cái đêm đầu tiên ra quân thì chúng tôi đã phát hiện cái nhóm đối tượng này.
Trên cái tuyến đường tỉnh lộ.
Là 852B trên địa bàn của huyện.
Thì chúng tôi bám theo và chặn được hai đối tượng trong cái nhóm này.
Qua đấu tranh khai thác nhanh hai đối tượng Hồ Trung Việt và Trần Ngọc Quân.
Cùng ngụ thành phố Cao Lãnh.
Đã cùng các đối tượng khác gây ra 9 vụ cướp ở địa bàn huyện Lấp Vò, huyện Cao Lãnh.
Huyện Tháp 10 và thành phố Cao Lãnh.
Công an huyện Lấp Vò tiếp tục xác minh truy tìm.
Và phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Bắt khẩn cấp thêm 5 đối tượng.
Trong đó đối tượng Lê Thành Được, 22 tuổi.
Ngụ phường 6 thành phố Cao Lãnh có vai trò cầm đầu.
Như vậy, chỉ trong 2 ngày, từ ngày 30 đến ngày 31 tháng 12 năm 2020.
Công an huyện Lấp Vò đã bắt nhanh 7 đối tượng thực hiện hành vi cướp tài sản.
Đến ngày 11 tháng 2 vừa qua, đối tượng thứ 8 của nhóm này là Lê Huỳnh Phúc, 18 tuổi.
Cũng đã sa lưới.
Theo kết quả điều tra, nhóm đối tượng này đều thực hiện hành vi vào ban đêm.
Tại những đoạn đường vắng vẻ ít người qua lại.
Mặc dù tuổi đời còn rất trẻ, chỉ từ 15 đến 21, nhưng các đối tượng lại rất manh động, côn đồ.
Bọn chúng đánh trước cướp sau nên người bị hại đều không kịp trở tay.
Việc khẩn trương điều tra truy bắt nhanh các đối tượng đã góp phần trấn an dư luận.
Tạo niềm tin của nhân dân vào lực lượng công an.
Thưa quý vị, theo tính toán của Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Thì toàn thành phố có hơn 7 triệu trường hợp đủ điều kiện cấp thẻ căn cước công dân mới.
Kể cả các trường hợp tạm trú.
Do đó, Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã huy động tối đa nguồn lực nhằm đạt mục tiêu hoàn thành thủ tục cấp loại thẻ này trước ngày 1 tháng 7.
Căn phòng này đã được trường trung học cơ sở Điện Biên, quận Bình Thạnh.
Cho đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an quận Bình Thạnh.
Thành phố Hồ Chí Minh mượn làm nơi phục vụ người dân đến làm thủ tục cấp căn cước công dân mới có gắn chip.
Tại đây mỗi ngày sẽ bắt đầu từ 6 giờ đến 22 giờ, tổ công tác thay ca nhau.
Làm giấy chứng minh này đó thì là rất là các chú công an.
Hỗ trợ cho tôi như người lớn tuổi đó được nhanh gọn lẹ.
Không phải đi tới phường mà không cần phải con cháu phải đưa đi.
Hiểu được tiện ích của căn cước công dân có gắn chip.
Nhiều người dù chưa hết hạn chứng minh nhân dân hay thẻ căn cước cũ.
Cũng đã tranh thủ tới làm thẻ mới.
Hiện tại chứng minh nhân dân của tôi chưa hết hạn.
Nhưng sau khi nghe thông tin các báo đài truyền thông về căn cước thông.
Căn cước nhân dân mới có gắn chip thì tôi đã đi làm để tối giản hóa các mục tiêu của mình sau này.
Ngoài ra thì công tác phục vụ các đồng chí công an rất là tốt.
Tận tình với người dân cũng như là thoải mái trong cách làm việc.
Theo cái quy trình của Bộ Công an và của Công an thành phố. Thì.
Khi người dân đến làm căn cước công dân không phải đem theo bất cứ một giấy tờ gì.
Khi đến điểm cấp căn cước công dân chỉ cung cấp thông tin cá nhân của mình.
Phần còn lại là của cơ.
Công an sẽ đối chiếu trong dữ liệu dân cư mà đã được xây dựng.
Tuy nhiên, để tạo điều kiện thuận lợi và nhanh nhất cho người dân.
Thì có thể nếu có điều kiện thì cầm theo hộ khẩu chứng minh để đối chiếu khi có sai sót.
Công an quận Gò Vấp đã gấp rút tăng cường thêm trang thiết bị và cán bộ chiến sĩ tại các đơn vị.
Theo đó, 3 ca sẽ thay nhau làm việc liên tục từ 6 giờ đến 22 giờ.
Công tác này được duy trì cho tới khi không còn người tới làm thủ tục.
Ngày đầu tiên thì thấy người dân là vui vẻ, phấn khởi, còn các cán bộ công an thực hiện thì nói vui vẻ, hòa nhã.
Tại quận Gò Vấp sẽ tổ chức lưu động đối với việc chuyển từ chứng minh nhân dân sang thẻ căn cước công dân gắn chip mới.
Còn các trường hợp đổi thẻ từ căn cước công dân cũ sang thẻ gắn chip mới.
Sẽ thực hiện tại trụ sở chính của công an quận.
Công an quận cũng đã huy động cho đến tới giờ phút này là được 58 đồng chí.
Và dự kiến tiếp theo là sẽ tiến hành huy động thêm 101 đồng chí các lực.
Các lực lượng mà được huy động đã được chúng tôi đề xuất ban chỉ huy quận tổ chức tập huấn.
Để thực hiện các bước để đi vào thực hiện việc cấp căn cước công dân có gắn chip điện tử.
Được hanh thông và kịp thời trong thời gian tới.
Theo kế hoạch, từ nay đến ngày 1 tháng 7, Công an tp Hcm sẽ ưu tiên cấp căn cước công dân có gắn chip.
Cho các trường hợp là gia đình chính sách, cán bộ công chức viên chức.
Tất cả công dân từ 14 tuổi trở lên, người sử dụng chứng minh nhân dân chính số.
Và căn cước công dân 12 số hết hạn hoặc hư hỏng.
Tất cả các trường hợp sử dụng chứng minh nhân dân 12 số, căn cước công dân có mã vạch.
Còn hạn sử dụng sẽ được đổi sang căn cước công dân gắn chip từ sau ngày 1 tháng 7. Xin được chuyển sang lĩnh vực văn hóa. Thưa quý vị, chiều tối ngày 17 tháng 3, Thanh tra Sở Thông tin Truyền thông tỉnh Bình Dương đã ra quyết định xử phạt bà Nguyễn Thị Hồng Thơ là chủ nhân của.
Kênh YouTube Thơ Nguyễn với số tiền là 7,5 triệu đồng liên quan đến hai video xin vía học giỏi. Quyết định xử phạt được ban hành sau buổi làm việc với ekip sản xuất nội dung.
Các nền tảng mạng xã hội Thơ Nguyễn.
Trước đó, hai video xin vía học giỏi với búp bê dấy lên làn sóng phẫn nộ từ các bậc phụ huynh.
Cho rằng truyền bá nội dung phản giáo dục.
Trong ngày 16 tháng 3, người quản lý kênh Thơ Nguyễn cũng đăng tải video mang tên Tạm biệt.
Để nhận toàn bộ trách nhiệm, đi kèm là việc ấn nội dung trên YouTube và tắt chức năng kiếm tiền.
Kênh Thơ Nguyễn trong 3 năm qua bật kiếm tiền dưới sự quản lý của mạng đa kênh Hoopla Kids.
Một mạng đa kênh với cam kết đảm bảo nội dung lành mạnh cho trẻ em.
Tuy nhiên, do đăng tải video trên nền tảng YouTube phổ thông là C13.
Nên không ít thử thách trên kênh Thơ Nguyễn được đánh giá của suối trẻ nhỏ.
Thực hiện hành động nguy hiểm đến sức khỏe.
Theo Chi cục Thuế thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương, từ năm 2019 đến nay.
Bà Nguyễn Thị Hồng Thơ đã nộp thuế gần 2 tỷ đồng, nội dung khoảng 28 tỷ đồng.
Tuy nhiên, nhân vật này còn xuất hiện trong hình ảnh quảng cáo sản phẩm thức uống cho trẻ em.
Nên từng nhiều lần khiến các bậc phụ huynh tranh cãi.
Trong tổng kết hoạt động xuất bản tại Việt Nam năm
Cục trưởng Cục Xuất bản, In và Phát hành đánh giá đầu sách điện tử nộp lưu chiểu vẫn còn quá ít.
Các đơn vị làm sách và xuất bản nên tập trung cho địa hạt này trong những năm tới.
Đặc biệt là sau những biến cố năm qua, tính cấp thiết của các ấn phẩm điện tử trở nên rõ rệt hơn bao giờ hết.
Giữa cuối năm 2020, công ty sách Trí Việt First News đánh dấu một bước đi táo bạo.
Khi ký độc quyền bộ hạt giống tâm hồn và sách muôn kiếp nhân sinh cho một công ty khởi nghiệp để làm sách nói.
Thời gian đầu, đơn vị này cho biết các ấn phẩm điện tử có hiệu quả quảng bá nhiều hơn là mang lại lợi nhuận trực tiếp cho nhà làm sách.
Nó không phải là nó là doanh số lớn vì nó rất là khiêm tốn.
Chúng tôi làm bên Waka, ngay cả trên Amazon. Nhưng đó là một cái kênh chúng tôi mong muốn.
Đó là cái kênh để lan tỏa tri thức nhiều hơn là kinh doanh, nhưng nó cần chính chính thống.
Xuất bản điện tử tại Việt Nam được khởi động từ năm 2016 với những giấy phép xuất bản đầu tiên đến tay các đơn vị.
Theo Cục Xuất bản In và Phát hành thuộc Bộ Thông tin Truyền thông.
Năm 2017 có 137 xuất bản phẩm điện tử được đăng ký lưu chiểu.
Xuất bản phẩm điện tử đã tăng lên gần 200.
Xuất bản phẩm điện tử đạt hơn 2.400 cuốn với 1,5 triệu lượt truy cập.
Nghịch lý là năm 2000.
Với tác động của các đợt giãn cách xã hội.
Xuất bản điện tử được dự đoán tăng trưởng.
Song số xuất bản phẩm điện tử chỉ đạt hơn 2.100.
đã giảm so với năm hai nghìn mười chín
2019. Thứ nhất liên quan là cái giai đoạn đầu thì cái manh nha của cái xuất bản thì mọi người cũng đồng mong muốn là để đẩy mạnh cái xuất bản điện tử. Tuy nhiên những cái quy định rất chặt chẽ của

Ảnh hưởng đến cái việc đẩy mạnh cái số lượng xuất bản phẩm.
Nhưng cái đấy không phải là vấn đề mình nói là luật nó không đúng.
Là rất là đúng.
Nhưng sau đó dừng mất một cái thời gian để cho các đơn vị chuẩn bị.
Cái cơ sở hạ tầng vật chất đủ điều kiện.
Thì mới lúc đó mới cung cấp được cái việc xuất bản điện tử.
còn đối với năm hai nghìn mười chín
Thì cái kỳ vọng của chúng ta là mong muốn là lớn.
Bởi vì nó là Covid.
Về cái sự mong muốn của bạn đọc.
Nhiều trải nghiệm trên cái môi trường số.
Lý do ở đây là rất nhiều cái để bạn đọc tìm hiểu.
Mọi người lại thích tin tức hơn.
Ít thích đọc sách hơn.
Cái văn hóa đọc.
Cảm giác là bây giờ dần dần là cái giới trẻ với kể cả một số.
Người trung niên thì có thể.
Có thể cũng bị giảm.
Mà mọi người quan tâm rất nhiều những cái giải trí khác.
Cái nâng cao cái tri thức.
Thì nó lại ở cái góc độ rất là hời hợt.
Đấy là một phần để cho nó giảm.
cái số lượng
Cái sự phát triển.
Xuất hiện điện tử không như mong muốn.
Sự đón nhận của độc giả với xuất bản phẩm điện tử truyền thống.
Ebook và audiobook chưa mặn mà.
Bởi thiếu tính hấp dẫn về hình thức.
Những xuất bản phẩm multimedia.
Phối hợp pop up hiệu ứng âm thanh.
Là loại xuất bản điện tử được ưa chuộng.
Song sẽ tốn đầu tư ban đầu cao.
Mà khác với các đơn vị xuất bản chưa được tự chủ tài chính.
Thời gian chờ xét duyệt ngân sách cho đề án xuất bản điện tử.
Cũng trở thành nguyên nhân cho thực tế chậm phát triển địa hạt này.
Đặc biệt là cái việc để sản xuất ra cái việc xuất bản đấy nó rất mất rất nhiều thời gian, nó phải đầu tư công sức từ kịch.

Những audio.
Sau đó là tích hợp.
Chưa kể những cái sách tương tác.
Là phải sự gia cố của nhà xuất bản.
Với của tác giả.
Nó rất là vất vả để ra được những cái loại sách tương tác như thế.
Hai nữa là giá sách điện tử chúng ta làm thế nào được.
Đẩy mạnh được giá nó sẽ giảm hơn.
Giảm thiểu được cái chi phí sản xuất.
Giá thành nó thấp hơn thì đối tượng bạn đọc.
Thì sẽ không phải lăn tăn nhiều.
Đến cái việc giá sách.
Trải qua một năm nhiều biến cố.
Từ dịch bệnh đến thiên tai.
Doanh thu toàn ngành xuất bản giảm 4%.
Lợi nhuận sau thuế giảm 8% so với năm hai nghìn hai mươi.
Tuy nhiên, đặt trong so sánh với nhiều quốc gia.
Tại châu Âu, tại Mỹ hay các quốc gia.
Trong khu vực thì mức giảm này vẫn còn thấp hơn.
Cho thấy nỗ lực của toàn ngành để vực dậy.
Do đó, Cục Xuất bản in và Phát hành.
Đang khuyến khích các sàn thương mại điện tử.
Nền tảng cho xuất bản phẩm điện tử.
Phát triển nhiều sự kiện kích cầu.
Trong năm 2021 này.
Đồng thời các đơn vị làm sách.
Cũng cùng lực lượng quản lý thị trường.
Xử lý mạnh mẽ hành vi xâm phạm bản quyền xuất bản điện tử.
Để tạo môi trường phát triển lành mạnh.
Chương trình An ninh ngày mới sẽ tiếp tục.
Với những tin tức giao thông.
Trước một số vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Liên quan đến xe khách, xe tải.
Trong thời gian gần đây, điển hình là.
Hai vụ tai nạn giao thông tại Hòa Bình và Nghệ An.
làm 5 người chết, 3 người bị thương.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Đã yêu cầu các đơn vị liên quan.
Tăng cường tuần tra kiểm soát, phát hiện.
Và xử lý nghiêm hành vi vi phạm.
Pháp luật trật tự an toàn giao thông.
Nhằm kéo giảm ngăn chặn.
Các vụ tai nạn giao thông tương tự.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Đề nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Kiêm trưởng ban an toàn giao thông tỉnh thành phố.
trực thuộc Trung ương quan tâm chỉ đạo.
Các cơ quan chức năng và địa phương.
Tăng cường tuần tra kiểm soát, phát hiện.
Và xử lý nghiêm hành vi vi phạm trật tự.
An toàn giao thông, nhất là vi phạm.
Quy định về nồng độ cồn, sử dụng ma túy.
Khi lái xe, tốc độ, chở quá tải trọng.
Quá số người quy định, đi sai phần đường.
Làn đường, lái xe vượt quá.
Thời gian quy định, không thắt dây bảo hiểm.
Khi ngồi trên xe ô tô, xử lý rứt điểm.
Và kịp thời các điểm đen, điểm.
Tiềm ẩn tai nạn giao thông.
Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh.
Dự tính đầu tư hệ thống giám sát.
Phần mềm để phạt nguội vì vi phạm.
Giao thông tại 180 điểm.
Lắp trên 30 tuyến đường, tổng số vốn.
Là 454 tỷ đồng.
Nội dung này nêu trong đề án.
Thí điểm ứng dụng khoa học công nghệ.
Để xử phạt vi phạm trong lĩnh vực.
Giao thông đường bộ đang được Sở Giao thông.
Vận tải tp hcm nghiên cứu xây dựng.
Hệ thống quản lý và xử phạt vi phạm.
Được đề xuất 5 chức năng chính.
Giám sát xe vượt đèn đỏ, chạy quá tốc độ.
Đi sai làn đường ngược chiều.
Đi vào đường cấm giờ cấm, xe dừng đỗ.
Không đúng quy định, xe vi phạm tải trọng.
Để sớm triển khai, Sở Giao thông Vận tải.
Kiến nghị Ủy ban Nhân dân thành phố.
Chấp thuận nội dung đề án, đồng thời bổ sung.
Các dự án thuộc hệ thống quản lý và xử phạt.
Vi phạm giao thông vào danh mục đầu tư.
Đô thị thông minh của thành phố.
Con đường đau khổ, có lẽ chúng ta.
Đã nghe đến nhiều, nay ở địa phương này.
Mai ở địa phương khác. Đó đều là.
Những công trình giao thông một là xuống cấp.
Nghiêm trọng, hai là chưa được sửa chữa.
Hoặc là đầu tư cải tạo nhưng quá hạn.
Mà chưa xong. Ngay tại thủ đô Hà Nội.
Chuyện tưởng như đùa thế nhưng lại thành thật.
Đoạn đường dài 0,5 km.
Tuy nhiên, sau 2 năm thi công.
Vẫn chưa hoàn thiện và ngổn ngang.
Khiến cho cuộc sống người dân gặp nhiều khó khăn.
Tình hình giao thông trước đây đã phức tạp.
Ngày càng phức tạp hơn.
đầu năm hai nghìn mười chín
Thành phố Hà Nội đã cho triển khai dự án.
Cải tạo, mở rộng đường.
Vũ Trọng Phụng, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Thời hạn sẽ kết thúc trước tháng 12.
Tuy nhiên, thực trạng của con đường.
Lại như thế này.
Mặt đường nhỏ hẹp, gồ ghề.
Lồi lõm, hệ thống cột điện.
Lộn xộn, các phương tiện di chuyển.
Qua đây vô cùng khó khăn.
Vỉa hè thi công giang dở.
Ngổn ngang như một đại công trình.
Đi khổ vô cùng.
Ví dụ như các bà già này 70 mà đi.
Đường hai bên đường nó mấp mô.
Nhất là những hôm trời mưa cháu ạ.
Khổ lắm, đi nó trơn.
Có những cái bố mẹ mà có người mẹ đèo.
Hai đứa con rời mưa trơn nhá cháu nhá.
Nó nguy hiểm vô cùng.
Theo bà là bà thấy rất nguy hiểm.
Mà hai bên đường, cái đường hiện tại.
Rất là bé.
Nhưng nếu không may mà nó xảy ra.
Cái tình huống thì thật là đau khổ.
Trước khi thi công thì đường nó nhỏ.
Nhưng mà nó sạch đẹp.
Và mọi người đi lại thì cũng dễ dàng hơn.
Nhưng mà từ khi bắt đầu khởi.
Công cái dự án.
Là từ năm 2018 đến giờ.
Thì mọi thứ nó đều dở dang.
Và khi mà giải tỏa xong.
Đến cái thì.
Cái thi công nó cực kỳ chậm trễ.
Thực chất là dân bây giờ.
Không biết là hỏi ai mà bây giờ.
Đường mùa hè thì rất là.
Trời nắng thì rất là bụi.
Và trời mưa thì là ngập.
Thế mà đường thì vẫn tắc.
Lại rất là xấu.
Khi con đường vẫn là một công trình ngổn ngang.
Ngoài việc ảnh hưởng đến giao thông đô thị.
Thì đời sống của người dân nơi đây.
Gặp vô vàn khó khăn.
Trước khi coi như lấy mặt bằng, giao mặt bằng.
Thì mọi chuyện coi như là chính quyền làm rất bài bản.
Có đầu có đũa.
Làm coi như là mọi người dân thực hiện rất tốt.
Dân người ta rất ủng hộ.
Thế nhưng khi được thu hồi mặt bằng rồi.
Thì các anh nhìn xem.
Mọi chuyện coi như là vẫn đâu vào đấy.
Mà thậm chí còn tồi tệ hơn cũ.
Mà trong khi đó là gì? Người dân người ta đã làm xong nhà cửa rồi.
Mà bây giờ là cuộc sống bây giờ nó vẫn bị đảo.
Nội. Đấy. Nó tóm lại là gì? Cái hạ tầng cơ sở.
Các anh làm ăn rất là không có bài bản.
Bụi không thể tưởng được.
Bây giờ toàn bộ nhà tôi là đóng hết cả tót cổ.
Các cái cửa sổ cửa dưới này.
Mà bụi nó vẫn cứ vào.
Hai ba hôm là một lớp bụi rồi.
Bẩn vô cùng. Đây.
Là rồi nắng chứ mưa.
Bây giờ chỉ cần trận mưa nữa thì chưa biết thế nào.
Lội bì bòm bì bõm.
Có làm nào để lên được đâu.
Cứ phải bắc ván làm ván.
Phải một tấm nữa kia mới lên được cái này.
Cho nên là rất vất vả.
Với việc thi công chậm trễ.
Thì hiện tại con đường vẫn đang rất là ngổn ngang.
Khiến cho các phương tiện cũng như người dân nơi đây.
Gặp rất là nhiều khó khăn.
Và để thuận tiện cho việc đi lại cũng như vào nhà.
Người dân nơi đây đã sử dụng nhiều tấm gỗ như thế này.
Để kê đường.
Trong khi chờ đợi con đường hoàn thiện.
Đây là cách duy nhất.
Để người dân nơi đây có thể đi lại dễ dàng hơn.
Từ nhà ra đường và ngược lại.
Đường điện thì xong rồi.
Còn đường cống thì vẫn chưa xong.
Nên phải lót cái chỗ kia thì người ta xong rồi.
Lát rồi còn đây chưa xong.
Từ đây ra đây là chưa xong.
Mà nhà thì như này.
Đường thì tận dưới kia.
Phải kê cao cái này mới làm.
Chứ thì mới lên được chứ.
Những khó khăn và hệ lụy do việc thi công chậm trễ.
Đã và đang hiện hữu.
Điều người dân mong mỏi nhất lúc này.
Là sớm có một con đường đúng nghĩa.
Dân chúng tôi thì rất là muốn.
Có một cái lời giải thích của những cái người mà.
Có cái trách nhiệm về cái việc thi công cái đường.

Khi nào con đường này đã hoàn thành.
Và nhanh chóng để ổn định lại.
Cái cuộc sống cho người dân.
Giống như là trước khi mà khởi công.
Để làm cái tuyến đường này.
Cái nguyện vọng chủ yếu là bây giờ.
Các anh khẩn trương đẩy nhanh cái tốc độ lên.
Tiến độ lên để hoàn thành.
Không có bây giờ thực ra nói dân.
Nó mãi nó cũng chán rồi.
Bây giờ người dân người ta ngao ngán lắm rồi.
Người ta nói là bây giờ chúng tôi không còn gì.
Đó mà nói.
Muốn là gì? Thi công làm sao cho nó ổn định.
Nhanh, gọn, sạch đẹp, có hơn 500 mét.
Chứ không phải là xa xôi gì cả.
thời gian qua đoạn đường tại km hai mươi hai cộng sáu trăm linh
22 600 thuộc tỉnh lộ 152 đi qua địa phận xã Bản Hồ.
Thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai.
Đã xảy ra hiện tượng sụt lún nghiêm trọng.
Điều đáng nói, sự việc xảy ra ngay sau khi.
Thủy điện Bản Hồ dâng nước.
Thời điểm xảy ra sụt lún ngay sau khi.
Thủy điện Bản Hồ tích nước để chạy thử.
Cột nước dâng cao 406 mét thì bắt đầu xuất hiện.
Các điểm sụt lún, nứt gãy mặt.
Đường và ngày càng lớn dần.
Gây nguy hiểm cho các phương tiện khi lưu thông qua đây.
Hiện một số hộ dân và trường học nằm trong.
Khu vực lòng hồ đang rất hoang mang lo lắng.
Bởi nếu toàn bộ đoạn đường và phần
Luy âm với khối lượng đất đá hàng chục nghìn.
Mét khối ập xuống sẽ làm dâng nước.
Gây ngập lụt, nhất là khi mùa lũ sắp cận kề.
Mặc dù các cơ quan chức năng của tỉnh.
Đã khắc phục xử lý bước đầu để đảm bảo.
Giao thông đi lại. Tuy nhiên, việc xác định.
Nguyên nhân vụ sụt lở là rất quan trọng.